Theo thông lệ của người miền Tây Nam Bộ, cứ đến những ngày giáp Tết, tức là từ độ 25 đến 30 tháng Chạp.
Là nhiều gia đình tát đìa, bắt cá để dành ăn và đãi khách quý trong 3 ngày Tết.
Đây là một nét đẹp văn hóa trong ngày Tết ở miền Tây Nam Bộ.
Hôm nay, người dân ấp Phước Ngương, xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long tập trung lại nhà bà Quỳnh Thị Xuyến.
Chuẩn bị máy bơm nước, lưới kéo cá để tát đìa.
Cánh đàn ông đào đất để đặt nền máy bơm nước, lội xuống đìa dọn cỏ, nhổ bông súng.
Mỗi người một công việc, dù không ai phân công cho ai, nhưng ai nấy đều vui vẻ làm.
Bà Tư Xuyến, chủ nhà cho biết, con cái đi làm việc xa nên mỗi năm đến Tết, muốn tắt đìa bà phải đi mượn hàng xóm tới giúp.
Vậy mà ai cũng háo hức nhiệt tình, hăng say lao động như chính nhà mình vậy.
Cái ý nghĩa cái tát đìa thì hồi xưa giờ khi gần Tết á.
Thì tác để bắt cá rồi trước cúng sau ăn thì con cái tập trung gì vui vẻ vừa có lao động.
Người vừa có cá ăn đỡ mua chợ thì nó hồi xưa tới giờ thì cái chuyện đó ai cũng làm như vậy đó.
Vì có đến hai chiếc máy bơm nước nên chỉ độ hơn 1 giờ đồng hồ đìa đã cạn.
Lũ cá lóc, cá trắng, cá mẹ vinh tháo chạy tìm đường thoát thân.
Mấy người đàn ông dạng dĩ còn thọt tay vô hang ở bờ đìa để tìm cá lóc.
Cá trê, rắn. Quả thật là có rắn.
Không chỉ một mà có đến hai con rắn ri cá to tướng dài cỡ một sải tay người lớn.
Mỗi lần bắt được cá lớn là mọi người đứng trên bờ lại reo hò phấn khởi.
Khung cảnh làng quê trở nên trộn rộn, háo hức vô cùng.
Ba ngày Tết này thì một thì con cháu ở xa về.
Còn ở cũng ở gần bạn bè ở thân lân cận ở xóm giềng lợi.
Thì coi như mình có cái món quà, đây là món quà của ông bà hồi xưa là.
Cá này cá thiên nhiên, cá trời cho, quê hương của mình.
Mình đem mình đãi coi nó quý hơn mình mua ngoài chợ.
Nhà tôi thì ở gần bên đây nè, thì hàng năm là bác Tư có tác địa đó.
Rồi cũng ở xóm nha, rồi cũng hú hí lại là phụ tác hàng năm vậy đó.
Rồi để cá rồi chia nhau ăn, rồi anh em tập trung lại nhậu qua ngày Tết vậy đó.
Nhậu chơi vui ba ngày xuân vậy đó.
Sau khi phụ tắt đìa.
Thì chiến lợi phẩm là cá, cua, rắn, ốc, lương bắt được.
Đều được chế biến thành các món ăn, món nhậu.
Để bà con hàng xóm cùng ăn bữa cơm tất niên chung vui với chủ nhà.
Nếu cá nhiều thì rộng lại để dành ăn dần.
Hoặc có khách quý đến thì bắt cá ra thết đải.
Chuyện tắc địa ăn Tết ở miền Tây được gìn giữ qua nhiều thế hệ.
Vì gắn kết tình làng nghĩa xóm.
Và mãi mãi trở thành nét văn hóa đẹp của vùng đất phương Nam.